Rối loạn phổ tự kỷ là một rối loạn sinh học thần kinh phức tạp.
Ảnh hưởng tới tương tác xã hội, giao tiếp, sở thích và hành vi của con người.
Khoảng 1% dân số thế giới mắc phải hội chứng này.
Trẻ tự kỷ lớn lên sẽ thành người tự kỷ.
Tuy nhiên, nhiều nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng nếu trẻ được can thiệp sớm.
Thì cơ hội cho trẻ phát triển và hòa nhập với cộng đồng sẽ cao hơn rất nhiều.
8 tháng tuổi, Gia Bảo vẫn chưa biết nói.
Bố mẹ em nhận thấy em có những dấu hiệu khác với người anh trai của mình.
Em không thích giao tiếp với mọi người, đi nhón chân và thích xoay vòng.
Mặc dù đã chuẩn bị tinh thần bằng linh tính của người mẹ.
Mẹ bé đã nghĩ đến trường hợp con mình có khả năng mắc bệnh tự kỷ.
Nhưng khi được một bác sĩ chẩn đoán những nghi ngờ của chị là đúng.
Chị vẫn không khỏi cảm thấy bàng hoàng.
Tôi đã khóc từ phòng 38, phòng khám của khoa tâm bệnh ra đến cổng bệnh viện.
Tức là cảm giác rất là sốc và không tin.
Là lại rơi vào con của mình.
Sau khi mà phát hiện con bị rối loạn tự kỷ thì thực sự là cuộc sống của cả gia đình đã thay đổi.
Tự kỷ không phải là bệnh và được xem là một hội chứng.
Bởi không có một biện pháp nào có thể chữa khỏi hoàn toàn tự kỷ.
Tuy nhiên, nhiều bằng chứng khoa học cho thấy.
Can thiệp sớm bằng các biện pháp tâm lý giáo dục đã mang lại những tiến bộ rõ rệt.
Làm tăng khả năng giao tiếp và hòa nhập xã hội của trẻ.
Thời điểm can thiệp tốt nhất là thời điểm từ 24 đến 36 tháng. Đấy là.
Hầu hết tất cả những cái nghiên cứu trên thế giới đều coi đó là cái thời điểm vàng.
Để can thiệp trẻ mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ.
Quay trở lại với Gia Bảo, sau 10 tháng nhờ được can thiệp sớm tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Em đã bắt đầu nói và tương tác với người đối diện.
Theo các chuyên gia, có 5 dấu hiệu báo động về rối loạn phổ tự kỷ.
Để các gia đình theo dõi con em mình nhằm sớm phát hiện để trẻ được can thiệp ở thời điểm vàng.
Không bập bẹ khi 12 tháng tuổi, không biết ra hiệu khi 12 tháng tuổi.
Không nói được từ đơn khi 16 tháng tuổi.
Không tự nói câu hai từ khi 24 tháng tuổi.
Và mất kỹ năng ngôn ngữ hoặc kỹ năng giao tiếp ở bất kỳ lứa tuổi nào.
Theo các chuyên gia, trẻ mắc bệnh tự kỷ cần can thiệp liên tục các kỹ năng.
Và gia đình đóng vai trò vô cùng quan trọng trong các chiến lược can thiệp tự kỷ.
Ở nhà thì ngoài cái việc tăng khả năng giao tiếp cho con.
Chúng ta dạy con có những cái kiểm soát hành vi, kiểm soát về cảm xúc.
Điều hòa cảm giác cho con và tập cho con những kỹ năng cơ bản.
Trong việc phục vụ tự vụ bản thân.
Chúng tôi đào tạo cho cha mẹ những kỹ năng.
Và luôn luôn phải đặt trong đầu cha mẹ là gia đình là mấu chốt cho sự thành công.
Và có nói gì đi chăng nữa, tự kỷ sẽ theo trẻ suốt cuộc đời.
Ngoài từ phía gia đình, cơ hội để các em hòa nhập với cộng đồng.
Vẫn là cần sự yêu thương, san sẻ từ chính cộng đồng.
Có như vậy các em mới có được những cuộc sống khác, những cơ hội mới.
Một số cháu bé mắc chứng tự kỷ.
Và khi mà cái hành vi đó cháu bé không kiểm soát được.
Thậm chí bố mẹ đi cạnh bất chợt nó bùng nổ cái hành vi đó.
Thì cộng đồng cũng như người xung quanh cũng đừng coi đó là một cái miệt thị.
Một cái coi thường hoặc là một cái xa lánh đối với trẻ mắc chứng tự kỷ.
Bản thân mình có con là bị tự kỷ thì mình cũng rất mong.
Và con sẽ có những cái môi trường.
Để con có thể học tập và được cộng đồng xung quanh là chấp nhận.
và có thể là tạo điều kiện để cho cháu tham gia tất cả các hoạt động như một đứa trẻ bình thường